Tiếp theo là thông tin về cơn bão số 8 có tên là Kompasu.
Vào hồi 13 giờ, vị trí tâm bão vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 128,1 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 160 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay ở vùng phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông cấp